Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, từ ngày 1 tháng 4, toàn bộ dịch vụ vận chuyển hành khách tại Hà Nội.
Gồm xe khách, taxi, xe công nghệ đều phải dừng hoạt động.
Tuy nhiên, không ít người dân thiếu ý thức vẫn tìm mọi cách để rời thủ đô.
Nhiều đối tượng vì lợi nhuận ngang nhiên nhận khách làm người nhà đưa về các địa phương khác như Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nút giao Pháp Vân, cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội, nhiều ngày nay trở thành nơi tập trung của những chiếc xe khách trá hình và các đối tượng cò mồi.
Bất chấp lệnh cấm vận chuyển hành khách công cộng, những chiếc xe dù vẫn ngày ngày chở khách đi Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An với cái giá đắt gấp 10 lần bình thường.
Không chỉ lái xe dù, nhiều tài xế xe ôm cũng tích cực trèo kéo.
dẫn khách để được hưởng tiền hoa hồng. Làm taxi mà về. Taxi bây giờ có gắn màu đâu mà chạy được. Nó bỏ đi chứ làm sao nó gắn được, gắn thì vỡ mồm. Đi thì luồn lách. Mày ra bến thì có hai ông đi Thanh Hóa này ra xem là đi được bao nhiêu thì làm việc với người ta. Thằng kia hôm qua nó vừa đi Nghệ An về, mỗi thằng có một cách đi. Ừ. Cái thằng biết.
Cách mới đi được. Chỉ 2 phút sau.
Không chịu được cái giá cắt cổ, hai người đàn ông này đi lên phía đầu đường cao tốc.
Chỉ một lát sau đã đón được một chiếc xe chở thư báo với mức giá dễ chịu hơn.
Tình trạng xe tải tăng gia chở khách về các tỉnh cũng thường xuyên xuất hiện tại khu vực này.
Ngay sau khi nhận được thông tin báo chí phản ánh, đội cảnh sát giao thông số 14 đã có mặt tại hiện trường và phát hiện ra chiếc xe này.
Bốn hành khách trong xe đều nhận là xe của gia đình và chở người nhà.
Thế nhưng đến tên lái xe là gì cũng không ai biết.
Thế là vì đây là xe khách gì?
Dạ không ạ, sang nhà ăn ạ.
Thế anh lái xe tên là gì?
Em không nhớ họ tên.
Dù biết vi phạm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, người lái xe này vẫn một mực phủ nhận việc chở khách kiếm tiền.
Thế nhưng những lời nói dối mâu thuẫn giữa hành khách và lái xe không qua mắt được cơ quan chức năng.
Em không chở khách, nhưng mà bây giờ như này, mấy bạn này là ra làm cho em, xe em là em không chở khách anh ạ.
Ra sức thanh minh, thế nhưng cuối cùng lái xe cùng 4 hành khách và phương tiện vi phạm cũng bị cảnh sát 113 đưa về trụ sở.

7 chỗ chở khách từ địa điểm này về các tỉnh với giá cao gấp nhiều lần bình thường.